Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 19, nhiệm ký 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Với chủ đề tăng cường xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Quyết tâm đưa Yên Bái trở thành tỉnh khá vào năm 2025 và nằm trong nhóm tỉnh phát triển hàng đầu.
Của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc vào năm hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tham dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo đại hội.
Cùng dự còn có Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng chúc mừng, biểu dương.
Và ghi nhận những thành tích to lớn mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Yên Bái đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và cho biết cơ bản đồng ý với phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp nhiệm kỳ tới đã nêu trong báo cáo chính trị trình đại hội.
Đồng thời nhấn mạnh một số vấn đề để đại hội thảo luận, xem xét, xây dựng tỉnh Yên Bái theo hướng.
Phát triển xanh, hài hòa, bản sắc và hạnh phúc.
Tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng phát triển xanh phù hợp với tiềm năng thế mạnh của tỉnh, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, sự hài lòng về chất lượng cuộc sống và chỉ số hạnh phúc của nhân dân. Qua 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 18, 2015-2020, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Yên Bái.
Đã phát huy truyền thống đoàn kết, sáng tạo, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thách thức và đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng, toàn diện trên các lĩnh vực.
Điển hình là tổng sản phẩm trên địa bàn, bình quân đầu người đạt 42 triệu đồng, gấp 1,5 lần so với đầu nhiệm kỳ trước.
Quy mô kinh tế tăng nhanh, đến năm 2020 ước đạt trên 33.500 tỷ đồng.